Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 15 h ngày 25 tháng 7.
Bão số 4 đã đổ bộ vào khu vực phía Bắc tỉnh Quảng Trị và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão số 4, trên đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị đã có gió bão cấp 8, giật cấp 10.
Cửa Việt gió mạnh cấp 7, giật cấp 10, Đông Hà gió giật cấp 9, vùng ven biển các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An có gió giật cấp 6, ven biển Hà Tĩnh, Quảng Bình gió giật cấp 7.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế đã có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 4, trong đêm 25 tháng 7 ngày 26 tháng 7.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm cả đợt.
Ở đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Sơn La và Tây Nguyên có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm cả đợt.